Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 năm 2020, tức 28 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với tất cả các lái xe đi vào cao tốc.
Cụ thể, các phương tiện ngay sau khi qua trạm thu phí được yêu cầu đi chậm và dừng trước chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Thời gian từ khi dừng xe đến khi phát hiện trường hợp vi phạm nồng độ cồn chỉ mất từ 1 đến 3 phút.
Việc kiểm tra nồng độ cồn trên cao tốc sẽ không giới hạn trong dịp Tết mà kéo dài trong suốt cả năm 2020.